Chi cục Thú y tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, tính đến 19 giờ ngày 23 tháng 5, dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn đã xảy ra tại 52 hộ, 32 thôn, 16 xã thuộc 6 huyện, thành phố là Phong Điền, Quảng Điền, Phú Vang, Hương Thủy, Hương Trà và thành phố Huế, với tổng số lợn mắc bệnh là 295 con, trọng lượng gần 21.000 kg.
Mặc dù lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã có nhiều chỉ đạo quyết liệt, nhưng qua quan sát tại một số địa phương, truyền hình nhân dân ghi nhận công tác phòng chống dịch bệnh vẫn chưa được triển khai đầy đủ.
Ngày 22 tháng 5, tỉnh Thừa Thiên Huế đã công bố xã Thanh Thủy có dịch tả lợn châu Phi. Vậy nhưng trưa chiều ngày 23 tháng 5, các xe thu mua lợn của thương lái vẫn chạy gom lợn trên trục đường trong xã và hầu hết đã bị bắt quay đầu trả lại vì không được đưa lợn ra khỏi vùng có dịch khi đã qua nhiều vòng trên địa bàn.

Ba xã có lợn chết do dịch tả lợn châu Phi. Trong buổi làm việc chiều 23 tháng 5, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã phê bình thị xã Hương Thủy phản ứng triển khai chậm.